Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 29 tháng 4, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Vĩnh Phúc sẽ thực hiện làm việc vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Để tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam, đồng thời sẽ xem xét cấp hộ chiếu tại nơi cư trú trong những trường hợp đặc biệt.
Đó là những nội dung mới nhất được Công an tỉnh Vĩnh Phúc triển khai thực hiện nhằm tạo điều kiện thuận lợi về thủ tục hành chính cho người dân.
Sau dịp Tết Nguyên đán, số lượng công dân đến phòng xuất nhập cảnh Công an tỉnh Vĩnh Phúc làm thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu tăng đột biến, dẫn đến việc tiếp nhận hồ sơ bị quá tải.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân trong việc thực hiện thủ tục hành chính về xuất nhập cảnh, từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 29 tháng 4 năm 2000.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh sẽ thực hiện làm việc vào ngày Chủ nhật hàng tuần để tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả cấp hộ chiếu phổ thông.
Cho công dân Việt Nam.
Từ năm 2019, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã tham mưu Ban Giám đốc Công an tỉnh cho phép tăng cường tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả cấp hộ chiếu vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Đến nay, sau hơn một năm thực hiện, đơn vị đã nhận được những chuyển biến tích cực.
Vì vậy, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục tăng cường công tác tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu và trả hộ chiếu cho công dân vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Từ nay đến hết ngày 29 tháng 4 năm 2020 để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Qua thực tế, nhận thấy trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh có nhiều trường hợp cán bộ, công nhân viên chức và nhân dân.
Cần cấp hộ chiếu để đi nước ngoài chữa bệnh, công tác nhưng bị ốm đau, già yếu hoặc vì lý do đặc biệt.
Nên gặp khó khăn trong việc trực tiếp đến cơ quan công an làm các thủ tục cần thiết.
Do đó, trong năm 2020, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh sẽ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố.
Ra soát các trường hợp gặp khó khăn trong việc trực tiếp đến cơ quan công an làm thủ tục.
Đề nghị cấp hộ chiếu để bố trí lực lượng phương tiện tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu lưu động.
Tại nơi chữa bệnh, công tác, cư trú của người dân.
Đối với các trường hợp là cán bộ, công nhân viên và nhân dân có nhu cầu đề nghị cấp hộ chiếu.
Nhưng vì bị bệnh, tàn tật hoặc vì một lý do đặc biệt nào đó không trực tiếp đến cơ quan công an.
Để làm thủ tục xin cấp hộ chiếu thì phải gửi đơn đề nghị có xác nhận của công an xã, phường, thị trấn.
Hoặc nơi đang điều trị bệnh.
Sau khi nhận được đơn, phòng quản lý xuất nhập cảnh xem xét nếu thấy lý do chính đáng.
Thì sẽ cử cán bộ trực tiếp đến nơi đang điều trị bệnh, nơi cư trú của người đề nghị.
Để trực tiếp tiếp nhận hồ sơ xin cấp hộ chiếu cho công dân.
Có thể nói, việc cấp phát hộ chiếu phổ thông vào ngày Chủ nhật đã mang lại hiệu quả cao.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Tiếp tục tô đẹp thêm hình ảnh của lực lượng công an trong lòng quần chúng nhân dân.
Ở thôn Suối Bạc, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, mọi người đều dành cho Ma Lam.
Tổ trưởng tổ hòa giải của thôn nhiều tình cảm yêu mến.
Bởi mỗi khi trong thôn xảy ra xích mích mâu thuẫn gì, ông đều cùng với tổ hòa giải.
Kịp thời giải quyết thấu tình đạt lý.
Chính vì vậy, khi tình hình an ninh trật tự ở đây được giữ vững bình yên.
Không thể không kể đến công lao đóng góp của Ma Lam, người đã hết lòng vì bình yên thôn buôn.
Mà Lam năm nay đã ngoài 60 tuổi.
Malam bắt đầu tham gia.
Công tác hòa giải tại địa phương từ năm 2000.
Sau đó, ông được bà con tín nhiệm bầu giữ chức tổ trưởng tổ hòa giải thôn Suối Bạc.
Qua những câu chuyện kể, có thể cảm nhận được niềm đam mê cũng như trách nhiệm của ông.
Dành cho công tác hòa giải ở cơ sở mà ông đã gắn bó suốt hơn 15 năm qua.
Là người thông hiểu nhiều chuyện trong thôn, lại am tường phong tục tập quán của bà con.
Nên những lời lẽ của ông luôn thấu tình đạt lý, giúp bà con hiểu được cái đúng, cái sai.
Vì vậy, ông đã hòa giải thành công nhiều vụ việc.
Vì thế, khi trong thôn có xảy ra xích mích, mâu thuẫn gì, bà con đều nhờ đến Ma Lam đứng ra hòa giải.
Như thế uy tín của Ma Lam ngày càng được nâng cao và ông đã trở thành chỗ dựa tinh thần cho bà con nơi đây.
Cho đến bây giờ thì chú vẫn muốn tham gia chứ không bao giờ nghĩ chừng nào tôi hết đi được, hết tham gia nổi mới trao lại.
Thôn Suối Bạc có hơn 500 hộ với khoảng.
Gần 1.000 khẩu, chủ yếu là đồng bào Chăm.
Tuy cả thôn rộng như thế nhưng mà Lam biết rõ từng người, từng nhà.
Nhờ đó, khi trong thôn xảy ra xích mích, mâu thuẫn gì mà Lam đều kịp thời có mặt để giải quyết.
Cho đến bây giờ mà Lam không thể nhớ chính xác mình đã đứng ra hòa giải bao nhiêu vụ việc.
Chỉ biết rằng sau mỗi vụ việc được hòa giải thành công, cái bụng của Ma Lam cảm thấy vui lắm.
Vừa cái công tác mà hòa giải ở thôn đối với thôn.
Suối Bạc thì ngõ chú Mai Lam thì họ dạy rất là tốt.
Trong công tác mà giữ gìn an ninh trật tự thì đối với công việc mà vận động tuyên truyền.
Đối với con cháu cũng như là bà con dân trong thôn.
Thì việc này thì chú Ba Lam cũng làm rất là tốt, rất là nhiệt tình.
Nhiều lúc thì công việc xảy ra 11, 12 giờ đêm ấy.
Thì vẫn là gọi thì bà con gọi thì vẫn đi.
Trong công tác phối hợp với lực lượng công an xã để mà tham gia giải quyết vận động bà con.
để tham gia giải quyết
Những cái vụ việc phát sinh thì chú Ba Lam cũng rất là nhiệt tình.
Hơn 15 năm làm công tác vác tù và hàng tổng.
Nhưng bà Lam chưa bao giờ cảm thấy nản lòng.
Trái lại, ông cảm thấy công tác hòa giải là công việc mà ông cần phải làm.
Với tấm lòng tràn đầy nhiệt huyết, không quản ngày đêm, mưa nắng.
Mà Lam vẫn âm thầm mang lại niềm vui, niềm hạnh phúc cho bao gia đình.
Làm được như thế cũng có nghĩa là từng ngày, từng giờ.
Ông đang góp chút công sức nhỏ bé của mình.
Để giữ gìn sự bình yên cho thôn buôn.